Liên quan đến tình hình giá lợn hơi liên tục giảm xuống, ngành nông nghiệp đã phối hợp với nhiều bộ ngành tìm giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Từ việc vận động người tiêu dùng, nhất là công nhân các khu công nghiệp tăng tiêu thụ thịt lợn, đến những chính sách xúc tiến dài hơi.
Tuy nhiên, ghi nhận đến hôm nay mùng 1 tháng 5, giá lợn hơi tại một số nơi vẫn chưa có dấu hiệu được cải thiện.
Trại lợn nhà bà Soi ở xã Cát Quế, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội có vài chục con đã đến thời kỳ xuất chuồng.
Nhưng giá lợn hơi mà thương lái thu mua tại khu vực này vẫn chỉ ở mức 16 đồng một kg.
Đây là mức giá rất thấp so với giá thành sản xuất, khiến mỗi con lợn 80 kg xuất bán sẽ bị lỗ khoảng 1,5 triệu đồng. 16.000 nhưng mà chỉ ai mà lợn tạ tư tạ rưỡi mà đẹp thì bán được. Còn ai mà lợn mà xấu với 2 tạ với trên 2 tạ là còn không bán nổi mà ăn. Thế này nhiều người rẻ cũng phải muốn bán nhưng mà còn không bán được. Thế cho nên là cái tình trạng này thì cứ kéo dài.
Đáng lo hơn là trại lợn gần 100 con của nhà ông Chiến cùng xã.
Hầu hết số lợn này đã đạt trọng lượng trên 100 kg mỗi con.
Ông Chiến cho biết, ở thời điểm nhập giống, mỗi con giống có giá từ 1,5 đến 2 triệu đồng một con.
Nếu bán ra ở thời điểm này, mỗi con lỗ 300 đến 500 nghìn tiền giống.
Công đầu từ chăn nuôi hơn 4 tháng trời coi như bỏ đi.

Chả xoay sở đâu, nhờ gọi là nhờ chính phủ xem nào có cách giải quyết hỗ trợ hay là tiêu thụ sản phẩm cho nông dân.
Con thì không thôi chả biết làm gì.
Trong khi chờ những giải pháp lâu dài thì trước mắt người nông dân đang rất cần tiêu thụ được đàn lợn đã đến tuổi xuất chuồng với mức giá hợp lý.
Bởi hàng trăm con lợn như thế này tiêu tốn rất nhiều thức ăn.
Chỉ một chuồng vài chục con cũng phải chi cả triệu tiền thức ăn mỗi ngày.